Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ cùng lãnh đạo các bộ.
Ngành trung ương vừa có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt của tỉnh Lào Cai về tình hình.
Phát triển kinh tế xã hội trong năm 2016 và phương hướng phát triển trong năm 2017.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Lào Cai cho biết tốc độ tăng trưởng tổng sản phẩm của tỉnh.
Trong năm 2016 đạt 10,13%, thu nhập bình quân đầu người đạt 46 triệu đồng một người một năm.
Tăng 16,8% so với năm 2015. Đặc biệt, trong bối cảnh kinh tế còn nhiều khó khăn nhưng sản xuất.
Công nghiệp của tỉnh vẫn duy trì mức tăng trưởng cao, đạt 21.681 tỷ đồng, du lịch phát triển mạnh.
Khi Lào Cai đã đón 2,7 triệu lượt khách, trong đó có gần 1 triệu lượt khách quốc tế.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đánh giá cao Lào Cai đã có sự.
Thay đổi mạnh trong những năm qua. Các chỉ số kinh tế xã hội của địa phương hầu hết đều cao hơn.
Bình quân chung của cả nước.
Cơ cấu kinh tế thay đổi rất tích cực khi nông nghiệp chỉ chiếm chưa đến 17%.
Phó Thủ tướng đề nghị Lào Cai cần sớm thu hút nhà đầu tư chiến lược vào thực hiện các dự án du lịch.
Tại Sapa cũng như cảng hàng không Lào Cai để phát triển mạnh mẽ, bài bản, tiếp tục phát huy tính.
Chủ động đưa Lào Cai trở thành một trung tâm phát triển kinh tế xã hội, thương mại của vùng biên giới phía Bắc.